Tố cáo ông Hải dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt của chị số tiền 35 triệu đồng.
Để làm thủ tục xuất cảnh sang Hàn Quốc lao động.
Ngoài ra, chị Linh còn cung cấp thêm thông tin về việc ông Hải chiếm đoạt tiền của 22 bị hại khác.
Để làm thủ tục xuất cảnh sang Hàn Quốc lao động, nhưng ông này không thực hiện được.
Tổng số tiền ông Hải chiếm đoạt của các bị hại là 805 triệu đồng.
Đồng thời chị Linh đã giao nộp 23 giấy biên nhận do ông Hải ký nhận của chị và các bị hại trên.
Công an quận Ô Môn đề nghị các phòng nghiệp vụ công an thành phố Cần Thơ, công an các đơn vị địa phương truy tìm.
Nếu phát hiện ông Nguyễn Thanh Hải thì kịp thời bắt giữ và thông báo đến công an quận Ô Môn.
Tại phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Điện thoại 071 038 61911, điện thoại di động 091585999, gặp đồng chí Trương Văn Nguyên để phối hợp điều tra.
Đồng thời đề nghị các bị hại trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ô Môn để cung cấp thêm thông tin.
Hai đối tượng chuyên trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bình Định và thành phố Đà Nẵng vừa bị lực lượng công an điều tra bắt giữ.
Tại Bình Định, Công an thị xã An Nhơn vừa khởi tố và bắt tạm giam Lê Văn Tắc, sinh năm 1900.
Chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về hành vi trộm cắp tài sản.
Hàng ngày, Tác dùng xe mô tô đi đến các hàng quán vờ hỏi mua hàng rồi lợi dụng lúc chủ hàng đi lấy các mặt hàng theo yêu cầu.
Tắc đã ra tay lấy tiền và điện thoại di động rồi bỏ đi.
Bằng phương thức hoạt động đó, bước đầu Tắc khai đã lấy tổng cộng hơn 20 chiếc điện thoại di động.
Cùng nhiều tài sản khác trên địa bàn thị xã An Nhơn, huyện Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm thuộc cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang đối tượng Lê Ngô Công Đức.
Tuổi, trú quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, đang trộm cắp ở bệnh viện Đà Nẵng.
Trước đó, đối tượng Đức đã trà trộn vào bệnh viện, lợi dụng người nhà bệnh nhân sơ hở, thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại bệnh viện Đà Nẵng.
Tài sản chủ yếu là điện thoại di động, ví tiền.
Ngoài các điện thoại thu giữ trên người đối tượng, lực lượng chức năng đã làm rõ và thu hồi nhiều điện thoại đã bị đối tượng mang cầm cố tại các tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Tìm ra được những đối tượng trộm cắp, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Đó là những hiệu quả ban đầu nhờ việc lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh tại thành phố Đà Nẵng, ghi nhận tại phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, địa bàn đầu tiên của thành phố có hệ thống camera lắp tại tất cả các tổ dân cư.
Ngày 18 tháng 10 năm 2016, bà Nguyễn Thị Mai, cư trú tại kiệt 74/18 đường Phan Thanh, phường Thạc Gián.
Đã bị kẻ trộm đột nhập vào nhà lấy cắp một máy tính xách tay.
Rất may sau khi trình báo, lực lượng công an đã dựa vào hình ảnh được ghi lại tại camera lắp ở Kiệt, từ đó xác định và đã truy bắt được đối tượng.
Mà nhiều lần nhà tôi mất rồi mà hồi đó là chưa có camera là không tìm được thủ phạm.
Sau khi bữa nay là có camera rồi, nhờ đứa mà nhờ chúng tôi bắt được thủ phạm rồi, nhờ công an phường Thạch Gián, quận Thanh Khê đã bắt được.
Khu dân cư Tam Giác 2B, phường Thạc Gián. Đây là một trong những địa bàn phức tạp, tập trung nhiều đối tượng trộm cắp, nghiện hút.
Tuy nhiên, từ khi có camera được lắp đặt, người dân ở đây rất yên tâm bởi tình trạng các đối tượng tụ tập đã giảm hẳn.
Từ khi có camera này là những cái đối tượng nơi khác người ta không dám tới đây, hoặc là những đối tượng ở đây người ta không có vắng mặt ở đây.
Tại vì có camera giám sát này, tình hình về an ninh trật.
Tự an toàn xã hội ở khu vực từ khi mà bắt camera bây giờ rất chi là tuyệt vời.
Cái hiệu quả vấn đề lắp đặt camera thì trong thời gian qua là đã bắt được một số là đối tượng là qua cũng nhờ cái hệ thống camera.
Cho nên là nhân dân thấy được cái lợi ích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự ở địa phương, cho nên là nhân dân cũng như các bộ nhân dân địa bàn phường là đóng góp.
Đến nay, toàn phường Thạc Gián đã có 117 camera.
Lắp đặt tại 111 tổ dân phố.
Điều đáng nói, toàn bộ kinh phí để lắp đặt hệ thống camera này là do người dân và một số cơ quan xí nghiệp trên địa bàn phường đóng góp.
Tổng số tiền đã vận động được là 270 triệu đồng.
Bên cạnh ủng hộ về mặt kinh phí, người dân còn tạo điều kiện để camera nối vào đường truyền internet của gia đình.
Truyền hình ảnh về máy chủ được lắp tại công an phường.
Từ đó giảm đáng kể chi phí lắp đặt hệ thống.
Tiến hành lắp đặt camera thì.
Đó là một cái động tĩnh mà các đối tượng ở trong khu dân cư biết được và cũng như đối tượng nơi khác thấy cái hệ thống lắp đặt như vậy là rất là nhiều.
Giám sát tất cả những nơi những cái đường kiệt mà trọng yếu nhất.
Nghĩa là đối tượng vào đó, đường ra và đường vào phải đi qua ngõ đó, cho nên hệ thống camera đều theo dõi, cho nên là từ đó cũng răn đe được.
Trong thời gian qua là cái việc trộm cắp đánh nhau ở địa bàn phường của chúng giảm rất là đáng kể.
Một ngày trực ban của chiến sĩ công an phường Thạc Gián, ngoài những công việc như thường lệ là việc giám sát hình ảnh camera truyền về 24 trên 24 giờ.
Bản tin tiếp tục với thông tin về diễn biến phức tạp của triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, triều cường hạ.
bản tin tiếp tục với thông tin về diễn biến phức tạp của triều cường tại tp hcm
theo trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung ương triều cường
Và xả lũ trên địa bàn thành phố. Thưa quý vị và các bạn, thời tiết năm nay diễn biến phức tạp, nhất là trong mùa mưa bão. Những ẩn họa do thiên tai gây ra luôn.

Theo đó, công an các đơn vị địa phương thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch.
Phương án phòng chống lụt bão, thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn.
Chuẩn bị đầy đủ vật tư, trang thiết bị, phương tiện cũng như lực lượng sẵn sàng ứng phó kịp thời.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại cũng như bảo vệ tuyệt đối an toàn tính mạng và tài sản của người dân khi có mưa bão xảy ra.
Thiết bị, vật tư phục vụ cho công tác phòng chống lụt bão, đồng thời cũng thường xuyên kiểm tra.
Bảo dưỡng bảo trì các phương tiện giao thông thủy bộ như vỏ máy cano, xe chở quân nhằm đáp ứng kịp thời.
Theo yêu cầu của công tác khi có bão lũ xảy ra, theo ý kiến của chỉ đạo của giám đốc.
Đồng thời đơn vị cũng chuẩn bị một số vật tư, trang thiết bị về phòng chống lụt bão.
Để trang bị cấp phát lại cho các huyện, thành phố Cà Mau.
Với chức năng nhiệm vụ của mình, Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh.
Đã tăng cường kiểm tra các phương tiện đò dọc, đò ngang, bến phà hoạt động trên địa bàn.
Nhắc nhở các chủ phương tiện chấp hành nghiêm túc các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Phát hiện xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm như chở quá tải trọng.
Phương tiện thiếu thiết bị đèn tín hiệu, phao cứu sinh không đảm bảo an toàn khi lưu thông.
Ngoài ra, đơn vị còn chủ động phối hợp với bộ đội biên phòng thường xuyên tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng chống lụt bão cho các chủ tàu thuyền ở các biển.
Bà con làm nghề trên sông, hướng dẫn cách sử dụng phương tiện cứu sinh.
Bố trí nơi trú ẩn, neo đậu tàu thuyền an toàn khi có bão.
Cũng nhờ anh em đồn biên phòng phối hợp với cảnh sát đường thủy.
Để xuống ghe tuyên truyền phòng chống lụt bão.
Để cho tôi có cái rút kinh nghiệm bản thân để mà đi ra biển.
Có tình huống bão áp thấp nhiệt đới gì.
Liên hệ với anh em vô bờ mà kiếm chỗ neo đậu an toàn.
Thông báo kịp thời đến bà con tình hình mưa bão, thiên tai có thể xảy ra.
Và kết hợp đó là tuyên truyền, hướng dẫn cho bà con cái cách phòng tránh bão khi có mưa bão xảy ra.
Còn về cái lực lượng và phương tiện sẵn có của đơn vị.
Chúng tôi luôn sẵn sàng ứng trực 24/24 để đáp ứng kịp thời khi có yêu cầu cần thiết xảy ra.
Với phương châm lấy phòng là chính, chống phải tích cực kịp thời ngay từ giờ đầu, phút đầu.
Sẵn sàng chủ động trong mọi tình huống, lực lượng công an Cà Mau đã và đang góp phần.
Cùng ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Thực hiện hiệu quả công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho người dân khi có bão lụt xảy ra.
Vào chiều qua, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện thêm 3 trường hợp nhiễm virus Zika.
Nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn thành phố là 38 ca.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm, trong 3 ca nhiễm mới có 2 ca trên địa bàn quận 2 và 1 ca ở quận Bình Thạnh.
Đây hiện là hai địa phương có số ca nhiễm cao nhất thành phố với 8 ca ở quận Bình Thạnh và 6 ca ở quận 2.
Như vậy cho đến thời điểm này đã có 13 trong số 24 quận huyện có người nhiễm virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua thì tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã công bố trường hợp đầu tiên nhiễm virus Zika trên địa bàn tỉnh này.
Và như vậy tính đến nay, cả nước đã ghi nhận 46 ca nhiễm virus Zika.
Trong khi đó, theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam, sốt xuất huyết đã xảy ra thành dịch tại nhiều địa phương của tỉnh.
Trong 3 tuần liên tiếp gần đây, số mắc sốt xuất huyết tăng cao đột biến.
Tính đến ngày 14 tháng 11, toàn tỉnh đã có 2.274 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm 2015, không có trường hợp tử vong.
Tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo Sở Y tế, các địa phương và ngành liên quan tăng cường phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó chú trọng phòng bệnh, quan trọng nhất là diệt bọ gậy, loang quăng tại hộ gia đình, phun hóa chất.
Từ ngày 14 tháng 11, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh đã phân công hàng chục cán bộ giám sát tại 5 địa phương trọng điểm dịch bệnh của tỉnh Quảng Nam.
Thực hiện giám sát và hỗ trợ trong quá trình xác minh dịch, thu thập số liệu dịch để phân tích, tổng hợp đưa ra các biện pháp xử lý.
Một ngôi làng mà nằm tách biệt hoàn toàn với bên ngoài và sở hữu nhiều không.
Không có đường cho các phương tiện giao thông, không có chợ, không có điện lưới quốc gia và không trạm y tế và thậm chí là không có cả sóng điện thoại nữa.
Vâng, và chừng ấy thôi thì cũng đã đủ cảm nhận sự đặc biệt của ngôi làng này.
Tuy nhiên thì chưa dừng lại ở đó, mặc dù điều kiện khó khăn như vậy, ngôi làng này có nhiều điều khiến chúng ta phải ngỡ ngàng và thán phục.
Và bây giờ chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đến thăm ngôi làng này.
Đó là ngôi làng mang tên AUR.
Thuộc xã A Vương, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Ngôi làng này nằm dưới chân những dãy núi Trường Sơn.
Ngôi làng cách trung tâm xã A Vương 15 km đường rừng và không có đường cho các phương tiện vào đây.
Sau hành trình hơn 6 giờ đi bộ, nhóm phóng viên chúng tôi đã có mặt tại ngôi làng này.
Chúng tôi được mời đến nhà truyền thống của làng và người đầu tiên ra đón tiếp là già làng A Lan Gen.
Sau đó, lần lượt những người dân trong làng đến chào hỏi khách và tất cả đều mang theo một thứ quà gì đó của gia đình mình để thiết đãi khách.
Bất kỳ ai khi đến AUR đều trở thành khách chung của cả làng và đó là một truyền thống, là tập tục.
Mình vận động là con cháu là phải bưng cơm, bưng mía, bưng chuối, là lấy rượu, lấy mối cho nó các con nó ăn lại.
Cho nó vui á, để mai sau nó nhớ lại truyền thống của mình á.
Không có chợ búa, không có hàng hóa để giao thương trao đổi.
Vì vậy, người dân trong làng AUR chủ yếu là tự cung tự cấp, cũng như bao gia đình khác trong làng.
Công việc hàng ngày của gia đình chị Pling Thị A Bung là chăm cho đàn gia súc, chăm nương lúa.
Còn chồng chị, anh Aran Trong.
Sẽ cùng với những người đàn ông khác đi suối bắt cá tôm và vào rừng hái nấm, rau xanh tìm thức ăn cho cả gia đình.
Công việc đàn ông thường ngày là sáng là phải đi rừng.
Đi hái các cái dược liệu để bán, để tiết kiệm tiền.
Còn thứ hai là phải tranh thủ là đi rừng bắt cá, rồi bắt chim, rồi bắt chuột.
Để có cái đồ ăn cho gia đình.
Ở làng AUR, khu chăn nuôi bò heo trâu.
Được người dân tập trung ra hẳn một khu riêng biệt.
Cách làng hơn 1 km để tránh ô nhiễm và dịch bệnh.
Không phá rừng. Họ làm như thế để tránh gây hạn hán vào mùa khô và lụt lội vào mùa mưa.
Có lẽ bởi sự thân thiện, biết bảo vệ thiên nhiên như vậy mà ngôi làng này không gặp sự cố do thiên tai gây ra.
Giảm thiểu nhất về mặt thiệt hại về thiên tai, lũ lụt, rồi các loại hạn hán. AUR theo tiếng bản địa nghĩa là những con kiến cùng xây tổ ấm.
Và đúng như vậy, những người dân ở làng AUR vẫn hàng ngày miệt mài cùng nhau vun vén, xây dựng một cộng đồng làng đoàn kết đùm bọc nhau.
Ngôi làng với 100% là đồng bào dân tộc Cơ Tu, chỉ có vỏn vẹn 21 nóc nhà với hơn 100 nhân khẩu.
Thế nhưng ngôi làng ấy đã tạo dựng cho mình và đóng góp thêm vào nền văn hóa Việt Nam.
Những điều tuyệt diệu.
Chia tay với dãy núi Trường Sơn, chúng ta cùng quay trở lại với thủ đô.
Và từ lâu, lụa Vạn Phúc đã trở thành món quà lưu niệm của Hà Nội, được du khách cả trong và ngoài nước yêu thích.
Và mỗi khi đến hay đi thì ai ai cũng muốn mang theo hoặc làm quà tặng những sản phẩm từ lụa Vạn Phúc, đúng không anh Vũ?
Vâng, đúng như vậy ạ.
Thế nhưng một vấn đề ở đây là thế hệ trẻ làng lụa Vạn Phúc hiện nay đã không còn mặn mà với nghề truyền thống của quê hương.
Trái ngược với điều đó thì chương trình ngày hôm nay chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Anh Nguyễn Anh Sơn suốt 20 năm qua đã theo nghề, nỗ lực không ngừng và không mệt mỏi.
Có những sáng tạo làm giàu đẹp hơn sản phẩm lụa của quê hương.
Những chiếc ống nước năng lượng mặt trời với nguồn nguyên liệu dồi dào.
Nhờ vận dụng các kiến thức, kỹ năng.
Ngày còn làm điện, làm cơ khí.
Anh Nguyễn Văn Sơn là đời thứ bảy ở Vạn Phúc.
Đã có những sáng tạo mà không nơi nào có được.
Gia đình anh là cơ sở sản xuất duy nhất ở Vạn Phúc.
Vận dụng năng lượng ánh sáng mặt trời để nhuộm sợi.
Sau một cái quá trình tôi đi làm cái nghề chuội nhuộm và nhuộm tơ lụa.
Tôi thấy cái người ta nhuộm bằng than.
Và tôi cảm thấy là nó rất là cái nguồn năng lượng ấy thì càng ngày càng cạn kiệt.
Tôi mới nảy sinh ra là làm than thì nó cũng rất độc hại.
Và ảnh hưởng đến môi trường xung quanh rất nhiều.
Nên tôi mới nghĩ ra là mình sẽ phải chọn một cái nguồn năng lượng sạch.
Sẵn nghề trong tay.
Thay vì phải thuê thợ, anh cũng tự mua nhiều thiết bị về thiết kế lắp đặt lấy.
Anh đã đầu tư khoảng hơn 100 triệu đồng để sáng tạo nên hệ thống nhuộm sợi bằng năng lượng.
Với những chiếc thùng nhộm hai lớp bằng sợi thủy tinh giữ nhiệt, chống cháy hiệu quả.
Không chỉ tiết kiệm điện, tiện dụng, giảm chi phí, năng suất và chất lượng.
Mà sản phẩm lụa được nhuộm của gia đình anh cũng ngày một tốt hơn.
Việc sử dụng năng lượng mặt trời kết hợp với điện.
Thì nó làm cho cái môi trường của mình nó.
Mình làm nhưng mà mình cũng không ảnh hưởng đến các cái người xung quanh.
Và nó thân thiện với môi trường hơn.
Theo truyền thống, việc nhuộm hàng đều phải dùng bằng than.
Khiến cho khí độc CO2 và chất thải rắn từ xỉ than thải ra môi trường là rất lớn.
Việc áp dụng năng lượng mặt trời vào nhuộm tơ lụa.
Đã góp phần làm xanh sạch môi trường làng nghề.
Từ cái chỗ mà ta thấy rằng là đây là việc làm có ích và đảm bảo được cái môi trường rồi.
Thì việc nhân rộng ra cũng là cần thiết mà hiệp hội chúng tôi cũng cần phổ biến.
Và nhân rộng cho đối với nhiều những cái doanh nghiệp khác.
Bởi vì có làm được như thế thì trong cái môi trường của làng nghề được cải thiện và được đảm bảo an toàn hơn.
Thì từ đó nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu là cho du lịch làng nghề sắp tới.
Mà hiện nay là thành phố Hà Nội cũng, lãnh đạo thành phố cũng rất là quan tâm.
Làm sao cho môi trường du lịch của Vạn Phúc phải xanh sạch đẹp.
Hàng trăm năm qua, đây vẫn là nơi cung cấp sản phẩm lụa truyền thống, hơi thở của thời đại, tiếng nói của.

Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin tức đáng chú ý.
Có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Đang là một vấn đề lớn cần được giải quyết hiện nay tại nhiều đô thị lớn.
Thế nhưng để giải quyết được vấn đề này đang là một bài toán chưa có lời giải.
Có bài tìm lối ra cho việc xây mới các chung cư cũ.
Bài báo cho biết hiện thành phố Hồ Chí Minh còn tồn tại khoảng gần 500 tòa chung cư cũ với trên 22.200 hộ dân đang sinh sống.
Đáng lo hơn là không ít tòa nhà trong số các trung cư này đang trong tình trạng nguy hiểm cho người dân.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương dỡ bỏ và xây mới 50% số chung cư cũ này giai đoạn 2021.
Thế nhưng, chủ trương này rất khó để thực hiện bởi chưa đạt được sự đồng thuận từ phía người dân.
Một ý kiến được nhiều hộ dân ở chung cư đưa ra chính là lý do kinh tế.
Bởi nhiều hộ dân không đủ khả năng chi trả cho các khu nhà ở tái định cư mà chủ đầu tư đưa ra.
Và dù biết là nguy hiểm và nhiều bất tiện khi chung cư xuống cấp, nhưng họ đành chấp nhận.
Mặt khác, tuy đến nay đã có khá đông nhà đầu tư đăng ký đầu tư cải tạo chung cư cũ.
Nhưng chủ yếu chỉ nhắm vào địa bàn trung tâm là quận 1, nơi chung cư được xem là đất vàng.
Dân cư đông, việc tạo được đồng thuận nghiêm các quy định đề ra.
Thời gian gần đây có một số thông tin sai lệch về việc xử lý vi phạm quy định dán khẩu hiệu.
Tính mạng con người là trên hết trên xe ô tô.
Để các đơn vị kinh doanh vận tải cũng như là tài xế lái xe ô tô nắm và thực hiện đúng quy định.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa ban hành văn bản chấn chỉnh thông tin trên.
Theo Nghị định số 46 của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Quy định phạt tiền từ 1 triệu đồng đến 2 triệu đồng đối với cá nhân.
Từ 2 triệu đồng đến 4 triệu đồng đối với tổ chức.
Kinh doanh vận tải, dịch vụ hỗ trợ vận tải không niêm yết hoặc niêm yết không chính xác, đầy đủ.
Theo quy định trên xe ô tô chở hành khách về biển số xe, khối lượng hành lý miễn cước.
Và khẩu hiệu tính mạng con người là trên hết.
Tuy nhiên, theo thông tư số 63 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về tổ chức, quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Thì khẩu hiệu tính mạng con người là trên hết chỉ được niêm yết bên trong.
Tại vị trí lái xe dễ nhận biết.
Như vậy, việc xử lý vi phạm hành chính liên quan đến dán khẩu hiệu tính mạng con người là trên hết.
Chỉ áp dụng đối với các xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách tuyến cố định.
Xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch.
Quy định trên không áp dụng đối với xe ô tô vận tải hàng hóa.
Và cũng không có quy định nào bắt buộc phải dán khẩu hiệu tính mạng con người là trên hết.
Ở phía trước kính lái như một số ô tô hiện nay, kể cả xe tải đang thực hiện.
Thời gian vừa qua, tình trạng bến cóc, xe dù hoạt động.
Ngang nhiên từ trục đường Khuất Duy Tiến, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đến bến xe Mỹ Đình vẫn diễn ra thường xuyên.
Gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông và gia tăng ủn tắc giao thông.
Trước thực trạng này, lực lượng thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông, công an.
Quận, phường trên địa bàn đã vào cuộc giáo diết.
Chốt trực thường xuyên nhưng vẫn chưa thể giải quyết triệt để tình trạng này.
Trục đường Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến từ lâu đã trở thành điểm nóng.
Về tình trạng ủn tắc giao thông, đặc biệt là khu vực trước cửa tòa nhà.
Thăng Long No. 1 ở số 1 Khuất Duy Tiến.
Xe khách thường xuyên dừng đón trả khách gây bức xúc cho người dân nơi đây. Thường ngày ở đây thì tôi luôn thấy những cái tình trạng đó là các khách của tuyến Hải Phòng hoặc là đi về Hải Dương hoặc các thứ mà lên vành đai 3 là thường bắt khách ở đây và gây cho ví dụ như nhà tôi cua xe hay là rẽ.
Xe vào đây để đi vào nhà hoặc là vào chung cư là gây rất là mất trật tự.
Thứ nhất là mất an toàn cho chính hành khách thôi.
Xe mà đón trả khách sai quy định thì vẫn còn.
Và đặc biệt là trong những cái giờ cao điểm, thứ nhất là phương tiện đông.
Thứ hai là cán bộ chiến sĩ kể cả là cảnh sát trật tự này.
Cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông sẽ tập trung vào chống phân luồng.
Để chống ùn tắc, phục vụ nhân dân đi lại.
Nên là dựa vào cái tình trạng đông người, đông phương tiện.
Và cái hiện tượng đấy vẫn xảy ra. Những hình ảnh này đã trở nên vô cùng quen thuộc tại đây.
Điều đáng nói là dù đã rất nhiều lần bị phản ảnh.
Và bị các lực lượng liên tục triển khai chốt trực xử phạt.
Nhưng vẫn không thể giải quyết triệt để được tình trạng này.
Về cái tình trạng này thì đội chúng tôi đã thường xuyên bố trí là 3 tổ tuần tra.
Trên cái trục đường Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng.
Là hai tổ và một tổ trên trục đại lộ Thăng Long ra cái chỗ tòa nhà Thăng Long Number One.
Để xử lý thì trong tháng vừa rồi cũng đã xử lý 351 trường hợp xe đón trả khách và dừng đỗ sai quy định.
Khách tập trung như thế thì bây giờ về chức năng.
Thì là phải bắt những cái xe dù.
Nhưng ai bắt? Thì ở cái chỗ này nó khó này.
Xe đang chạy.
Thì chỉ có cảnh.
Cảnh sát giao thông mới được dừng xe.
Mà xe vi phạm mà đang dừng.
Thì thanh tra giao thông mới xử lý. Thế thì hai cái đó cũng là hai cái điểm nó có cái khoảng trống.
Cho nên là không thể huy động được tổng lực để ra mà giải quyết, trừ khi anh thành lập cái liên ngành.
Chín tháng đầu năm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã xử lý hơn 10.500 trường hợp xe khách vi phạm.
Lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã xử lý.
sáu một trăm mười một trường hợp phạt tiền gần sáu mươi triệu đồng

Thế nhưng chỉ cần lơ là kiểm tra giám sát là các hiện tượng lại tái diễn và biến tướng ngày càng tinh vi.
Vì thế, để giải quyết tận gốc bài toán này, không chỉ cần sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Mà hơn hết là ý thức chấp hành quy định pháp luật của các nhà xe và chính thói quen bắt xe dọc đường của hành khách.